Tiếp đại sứ Liên bang Nga tại Việt Nam Konstantin Vnukov, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chúc mừng đại sứ đã hoàn thành xuất sắc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Đánh giá cao những đóng góp tích cực của đại sứ trong việc củng cố và tăng cường quan hệ đối tác và chiến lược toàn diện Việt Nga.
Khẳng định Việt Nam luôn coi trọng và dành ưu tiên hàng đầu cho quan hệ Việt Nga.
Hai nước có quan hệ chính trị tin cậy cao, trao đổi đoàn các cấp, đặc biệt là cấp cao được duy trì thường xuyên trên tất cả các kênh.
Đại sứ Konstantin Vnukov chúc mừng Việt Nam hiện đang là hình mẫu cho các quốc gia khác trong công tác phòng chống đại dịch COVID-19.
Liên bang Nga hiện đã có vaccine và đang triển khai việc tiêm phòng miễn phí cho người dân.
Trong lịch sử, Việt Nam và Liên bang Nga, trước đây là Liên Xô, đã luôn ủng hộ giúp đỡ lẫn nhau.
Thời gian tới, Nga sẽ cử một đoàn bác sĩ dịch tễ học sang làm việc với Việt Nam về chống COVID-19.